đặc biệt là viện trợ trang thiết bị y tế và đảm bảo lợi ích công dân hai nước
Vùng dịch đã không quản ngại khó khăn, gian khổ, xung kích làm nhiệm vụ phòng chống dịch. Phát biểu tại buổi tiếp ngài Leonardo Rosario Manuel Pene, Đại sứ Cộng hòa Mozambique tại Việt Nam, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhấn mạnh, đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng đến hầu hết các quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới, trong đó có Việt Nam và Mozambique. Mặc dù vậy, hai bên đã khắc phục khó khăn, hỗ trợ lẫn nhau trong công tác đối phó với đại dịch, đặc biệt là viện trợ trang thiết bị y tế và đảm bảo lợi ích công dân hai nước. Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam luôn thể hiện sự coi trọng và mong muốn thúc đẩy hợp tác với Bộ Nội vụ và các cơ quan hữu quan của Mozambique trong nhiều lĩnh vực như an ninh, nội vụ.
Từ năm 2018 đến nay, Bộ Công an đã điều động hơn 43.000 cán bộ công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 7.872 xã thị trấn trên tất cả 63 tỉnh thành của cả nước.
Qua đó, chất lượng công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội ở địa bàn cơ sở được nâng lên, cơ bản đều có những chuyển biến tích cực rõ nét.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu cần tiếp tục xây dựng công an xã thị trấn chính quy, vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức cán bộ.
Công an các đơn vị địa phương phải xác định mục tiêu chung là xây dựng công an xã thị trấn chính quy, thực sự trong sạch, liêm chính, vững mạnh, hoạt động hiệu lực hiệu quả, gần dân, sát dân, sát tình hình, đủ sức bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Về vấn đề xây dựng công an phường xã điển hình kiểu mẫu, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lãnh đạo công an các thành phố lựa chọn đơn vị để thực hiện, rút ra bài học kinh nghiệm để phổ biến rộng rãi.
Chủ trì buổi làm việc với Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng về một số công tác trọng tâm thuộc chức năng, nhiệm vụ của đơn vị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị cần tiếp tục chủ trì tham mưu có hiệu quả các chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong công tác thi hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Nhân rộng mô hình cá nhân điển hình về tái hòa nhập cộng đồng, lồng ghép nội dung quản lý, giáo dục, giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù trong triển khai thực hiện các mô hình của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Tại cuộc họp trực tuyến với công an một số địa phương như Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bạc Liêu và Tây Ninh, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu lực lượng công an trong cả nước tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Với tinh thần quyết tâm, trách nhiệm cao nhất, công an các địa phương, đặc biệt là những nơi dịch đang diễn biến phức tạp, cần tiếp tục là lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống dịch.
Chú ý phòng ngừa dịch bệnh cho cán bộ chiến sĩ, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn, xử lý kịp thời, nghiêm đối với các đối tượng có hành vi vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19. Phát biểu tại phiên họp tổng kết công tác bảo đảm an ninh trật tự bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các nhiệm vụ, hoạt động còn lại của cuộc bầu cử, tổng kết công tác bảo đảm an ninh trật tự cuộc bầu cử, tích cực thực hiện nhiệm vụ tuyến đầu trong phòng chống dịch COVID-19 sau kết thúc bầu cử, góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước, ngăn chặn dịch bệnh lây lan. Sáng mùng 3 tháng 6, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị trực tuyến với Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng về công tác phòng chống dịch COVID-19. Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị tiếp tục rà soát, phát huy những kinh nghiệm, cách làm hay trong công tác phòng chống dịch, khắc phục khó khăn, thực hiện nghiêm các chỉ đạo của lãnh đạo bộ, ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp. Giám thị, người đứng đầu các cơ sở giam giữ phải chịu trách nhiệm chính về phòng chống COVID-19 tại đơn vị. Khu vực giam giữ phải thực hiện công tác chống dịch cao hơn, nghiêm ngặt hơn một cấp so với công tác phòng chống dịch ngoài cộng đồng. Thưa quý vị, trong thư khen của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cho các cá nhân, đơn vị trong triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.

bây giờ người ta có nhu cầu đi ra đường người ta mới đi thôi chứ còn không cũng thấy nhà ai cũng đóng cửa hết
Chứ bây giờ ngăn chặn đường lớn vô đường nhỏ thì cũng như không. Vậy chặn đường lớn làm gì? Nếu khách mà ở trong đây mà không ra lấy hàng thì bọn em quay lại chỗ cũ thôi, để trả hàng lại. Tại vì tình hình chung mà, ai cũng vậy thôi à. Nếu người ta mà biết giao hàng ra tới đây người ta ra lấy thì bọn em đợi, chịu khó đợi một chút. Nhưng mà còn người ta không chịu ra lấy nữa, người ta bắt buộc mình phải vô trong thì bọn em quay ra đầu ngược lại trả hàng lại. Cũng sợ đó, tự vì nếu mà người ta thoát ra những cái hẻm nhỏ đó, tự vì cái quận Gò Vấp này nó hẻm nhỏ, nó nhiều lối thoát lắm. Nhưng mà bây giờ người ta có nhu cầu đi ra đường người ta mới đi thôi, chứ còn không tôi thấy nhà ai cũng đóng cửa hết, không ai mà muốn đi ra đường hết. Người ta cũng muốn cách ly bản thân.
Trước tình trạng người dân bất chấp các quy định phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp đã phối hợp với các quận Tân Bình, quận Bình Thạnh, quận Phú Nhuận.
Thực hiện phương án kiểm soát tại các hẻm ra vào địa bàn giáp ranh.
Trong ngày hôm nay, ngày 6 tháng 6, Gò Vấp và các quận lân cận đã lập 26 chốt thực hiện nhiệm vụ kiểm soát.
Ở các hẻm thông với quận Gò Vấp.
Việc nhắc nhở xứ phạt hoặc hướng dẫn quay đầu xe cho người dân ra vào.
Sẽ do từng chốt giải quyết tùy vào điều kiện và tình hình thực tế.
Từ khi mà phát hiện cái việc mà người dân họ né các cái chốt chính, họ né cái việc kiểm soát các chốt chính.
Họ đi qua những cái hẻm nhỏ như thế này thì là quận chủ tịch quận Tân Bình chỉ đạo phường 15 đồng loạt triển khai ngay.
và từ lúc triển khai đến giờ thì nói chung là
Nói chung là tình trạng họ cũng vẫn còn muốn né các chốt chính họ qua đây.
Thì là các anh em ở các chốt phụ này là đều hỗ trợ họ.
Thực hiện nghiêm cái việc hướng dẫn, hỗ trợ hướng dẫn họ thực hiện nguyên cái việc phòng chống dịch.
Thì từ bữa đến nay hiệu quả là từ lúc thành lập 14 cái chốt này.
Ở phường 15 và 3 chốt ở phường 2 cũng giáp ranh với phường 3 quận Gò Vấp.
Thì là cái tình trạng này nó giảm nhiều.
Và họ hiểu, chia sẻ và đồng cảm với lại các lực lượng vất vả trực 24 trên 24.
Nên là họ chấp hành cũng tương đối tốt.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một tuần giãn cách xã hội.
Với sự nỗ lực của chính quyền các cấp và nhân dân trên địa bàn.
Thì tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Tuy nhiên cần sự đồng lòng của người dân.
Mọi người phải tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế ra đường và tuyệt đối nghe theo sự hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Hãy cùng chung tay để lùi dịch bệnh.
Đừng vì lợi ích cá nhân mà ảnh hưởng đến cả xã hội và người thân trong gia đình.